Tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một vụ cháy lớn tại nhà máy gạch Thạch Bàn.
Theo các công nhân của nhà máy, đám cháy bùng phát từ khu vực đang thi công hàn xì mái che của phân xưởng 2.
Sau đó ngọn lửa lan nhanh sang các phân xưởng khác và bao trùm toàn bộ nhà máy với những cột khói đen kéo dài.
Thời điểm xảy ra cháy có khoảng hơn 100 công nhân đang làm việc trong nhà máy.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bắc Giang.
đã huy động lực lượng cứu hỏa tới hiện trường để ứng cứu.
Đến hơn 9 giờ, đám cháy đã được khống chế.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng toàn bộ phần mái rộng hơn 10.000 m2 của nhà máy lợp bằng nhựa composite đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy tại nhà máy gạch Thạch Bàn hiện vẫn đang được cơ quan chức năng tích cực điều tra làm rõ.